Đoàn công tác Bộ Y tế do Thứ trưởng Bộ Y tế, Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Trường Sơn.
Đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thừa Thiên Huế là địa phương có kế hoạch phòng chống dịch COVID-19 ngay từ những ngày trước Tết.
Ngay khi có ca dương tính đầu tiên trên địa bàn, tỉnh Thừa Thiên Huế đã quy định tổ chức giao ban.
Về tình hình COVID-19 đầu giờ làm việc mỗi ngày để kịp thời chỉ đạo, xử lý các vấn đề phát sinh.
Thứ trưởng Bộ Y tế đã đánh giá cao việc Thừa Thiên Huế đã chủ động trong điều hành.
Với tinh thần chủ động phát hiện và cách ly quyết liệt.
Thứ trưởng đề nghị Thừa Thiên Huế cần tập trung triển khai hoạt động khai báo y tế toàn dân.
Ra soát, trang bị cho tất cả các cơ sở y tế trên địa bàn, bảo đảm việc tiếp nhận.
Điều trị cho bệnh nhân COVID-19 khi dịch bùng phát, tổng hợp nhu cầu khẩu trang y tế.
Và đồng ý với đề xuất của địa phương về trang bị thêm hệ thống xét nghiệm.
Và xét nghiệm lại các trường hợp hết thời hạn cách ly.